Tính đến sáng nay ngày 17 tháng 6, sau 23 ngày bùng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận hơn 1.000 ca mắc Covid-19.
Trong đó có nhiều trường hợp chưa điều tra được nguồn lây.
Một số thông tin cho rằng nguyên nhân dịch bùng phát mạnh là do ghi nhận.
Biến chủng SARS-CoV mới tại đây.
Tuy nhiên, tại đại diện Bộ Y tế khẳng định thì thông tin này không chính xác.
Đồng thời cho biết thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên.
Thí điểm cách ly tại nhà đối với các F1.
Thành phố Hồ Chí Minh từ 27 tháng 4 đến nay đã ghi nhận trên 1.000 ca mắc Covid-19.
Với rất nhiều chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng chưa xác định nguồn lây.
Đại diện Bộ Y tế cho biết cả nước đang xây dựng kịch bản 30.000 ca.
Vì vậy, tình hình đáng báo động này chủ yếu liên quan đến năng lực cách ly.
Thu dung điều trị và giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, số lượng khu cách ly trên cả nước và tp hcm đã bị hạn chế.
Điều kiện cách ly tập trung nếu thực hiện không tốt sẽ gây nguy cơ lây nhiễm chéo.
Vì vậy, phương án cách ly tại nhà đối với F1 đang được Bộ Y tế cân nhắc kỹ lưỡng.
Về y tế đối với cả cái việc cách ly F1 tại nhà hay ở tại những cơ sở sản xuất.
Là phải hoàn toàn đáp ứng đầy đủ các cái tiêu chuẩn, tiêu chí về công tác y tế.
Đây là một cái điểm hết sức quan trọng.
Nếu mà chúng ta cách ly tập trung ở nhà mà tại nhà trọ thì không thể được.
Bởi vì là các đối tượng công nhân sẽ ở chung với nhau.
Hoặc là ở một cái nhà mà chúng ta có cái nhà ống mà những cái đối tượng ở trong gia đình mà đi ra đi lại thường xuyên cũng không được.
Thì những cái tiêu chí này thì cũng.
Được Bộ Y tế giao cho Cục Quản lý môi trường y tế xây dựng.
Bên cạnh đó thì cái việc cách ly tập trung tại nhà này cũng phải đảm bảo.
Cái việc theo dõi chăm sóc về y tế cũng như giống như ở trong cách ly tập trung.
Và đồng thời các cái xét nghiệm theo dõi cũng phải được thực hiện một cách hết sức nghiêm chỉnh.
Thì như vậy thì chúng ta mới đảm bảo tiêu chuẩn.
Thì lúc đó mới tổ chức cách ly tập trung tại nhà.
Và chúng tôi dự kiến cũng sẽ thí điểm tại Thành phố Hồ Chí Minh trong cái thời gian tới.
Đợt dịch lần này tại tp hcm.
Có rất nhiều chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Chứng tỏ không tập trung vào một nguồn lây duy nhất.
Mà từ nhiều nguồn khác nhau.
Vì vậy, công tác dập dịch ở tp hcm trong thời gian tới phải rất tích cực.
Cần phải phát hiện sớm những trường hợp mắc bệnh.
Sau đó truy vết khoanh vùng dập dịch.
Tuy nhiên, một số trường hợp cũng gây khó khăn cho các nhà dịch tễ học.
Trong việc xác định nguồn lây đầu tiên.
Thành phố Hồ Chí Minh thì như các bạn biết là đối với cả một số điểm dịch như là.
Ở E-Home chẳng hạn, hoặc là ở Gò Vấp.
Liên quan đến hội truyền giáo Phục Hưng này. Rồi.
Hay ở Hóc Môn.
Thì cái công tác truy vết ở thành phố này tôi đánh giá là rất tốt.
Và chúng ta cũng đã xác định được những cái gọi là những cái đối tượng.
Có khả năng là cái đối tượng khởi phát ban đầu.
Và những cái đối tượng lây lan ở xung quanh như bà con chòm xóm.
Các cái người làm chung xưởng các thứ.
Thành ra ở thành phố Hồ Chí Minh này.
Hai những cái vùng dịch thì chúng ta tương đối là có thể quay được rất nhanh.
Khoanh vùng được rất nhanh.
Và xử lý được.
Những đối tượng từ F0 đến F1, F2, F3 theo đúng các quy định.
Bên cạnh đó thì là chúng ta cũng biết là cái dịch Covid 19 này.
Không chỉ phát tán ở trong những cái vùng này.
Mà ở một số các cái cộng đồng xung quanh nữa.
Cho nên là cái việc mà tổ chức sàng lọc ở tại các cái vùng, các cái địa bàn.
Có nguy cơ xung quanh những cái chuỗi dịch của Covid 19 ở tại.
Thành phố Hồ Chí Minh là một cái biện pháp mà mới.
Trước tình hình dịch bệnh đang lan rộng đến nhiều bệnh viện.
Cơ sở y tế, chính quyền thành phố khuyến cáo người dân.
Cần cân nhắc khi đến khám và điều trị bệnh.
Nếu bắt buộc phải vào bệnh viện khám cấp cứu.
Thì cần đi theo đúng đường đi mà bệnh viện đã quy định.
Người bệnh cần đi khám cấp cứu theo đúng phân tuyến bảo hiểm của mình.
Để hạn chế tập trung đông người.
Những trường hợp không phải cấp cứu.
Người bệnh có thể đăng ký khám và tư vấn từ xa.
Hoặc có thể liên hệ trước với các chuyên khoa.
Hoặc khoa cấp cứu để có tư vấn phù hợp.
Không nên do sợ dịch bệnh mà không dám đến bệnh viện.
Dẫn đến bệnh diễn biến ngày càng nặng.